Với hành vi cướp tài sản và hiếp dâm, Nguyễn Trọng Khương sinh năm 1990.
Trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm bắt khẩn cấp.
Dạng sáng ngày 22 tháng 1, Khương đột nhập vào nhà một người dân ở khu phố 1.
Phường Bảo An thành phố Phan Rang Tháp Tràm nhằm mục đích trộm cắp tài sản.
Thấy bị hại đang nằm ngủ với con nhỏ, Khương đã dùng dao khống chế nạn nhân để hiếp dâm.
Sau đó cướp đi số tài sản gồm một điện thoại di động, hai nhẫn vàng, một bông tai vàng.
Một dây chuyền bạc và 1.200.000 đồng tiền mặt.
Khương là đối tượng đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.